Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Vào ngày 1 tháng 12, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Việt Nam luôn quan tâm theo dõi và vui mừng trước những kết quả to lớn mà Liên bang Nga đạt được thời gian qua.
Việt Nam luôn coi Nga là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình, ủng hộ Nga có vai trò và tiếng nói lớn hơn tại khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Matvienko đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc với Tổng thống Vladimir Putin và các nhà lãnh đạo Nga.
Chúc mừng Việt Nam đạt được nhiều thành tựu to lớn trong phát triển kinh tế xã hội.
Nhấn mạnh chuyến thăm Nga lần này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc có ý nghĩa quan trọng.
Tạo động lực mới thúc đẩy quan hệ hai nước trong bối cảnh kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược và chuẩn bị kỷ niệm 10 năm đối tác chiến lược toàn diện.
Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao quan hệ Việt Nam Nga tiếp tục phát triển tích cực thời gian qua.
Bất chấp tác động của đại dịch COVID-19, bao gồm trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại và đầu tư, quốc phòng và an ninh, năng lượng và dầu khí, giáo dục và khoa học.
Trong đó, quan hệ giữa quốc hội hai nước có vai trò hết sức quan trọng.
Chủ tịch nước cũng cho biết nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nga vừa bầu ra lãnh đạo nhiệm kỳ mới với chủ tịch là một phó chủ tịch Quốc hội, thể hiện sự coi trọng quan hệ với Liên bang Nga.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng hoan nghênh phối hợp chặt chẽ giữa Quốc hội Việt Nam và Nga tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Khẳng định Việt Nam tiếp tục ủng hộ và tham gia tích cực vào các sáng kiến quốc tế do Hội đồng Liên bang khởi xướng vì lợi ích chung của hai nước, góp phần vào hòa bình và ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Matvienko khẳng định Hội đồng Liên bang Nga luôn ủng hộ tăng cường quan hệ với Việt Nam và sẽ tiếp tục làm cầu nối tăng cường hợp tác giữa các tỉnh thành hai nước.
Hội đồng Liên bang vừa qua cũng đã bầu một phó chủ tịch làm chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị với Việt Nam.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, theo giờ địa phương, đồng chí Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đồng chí Thượng tướng Chupriyan Alexander Petrovic, quyền Bộ trưởng Bộ Tình trạng.

Thay mặt Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an bày tỏ cảm ơn đồng chí quyền Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã dành thời gian đón tiếp đoàn.
Đồng thời chia sẻ với Liên bang Nga về một số vụ tai nạn đáng tiếc vừa mới xảy ra trong thời gian gần đây.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng chuyển lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất của đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đến đồng chí quyền Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Tại buổi làm việc, hai bên đều khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga nói chung.
Và với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga nói riêng được thiết lập trong nhiều năm qua, đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã giúp Bộ Công an đào tạo nhiều cán bộ, học viên về các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, cung cấp nhiều tài liệu khoa học, trao đổi, chia sẻ nhiều kinh nghiệm về xây dựng giáo trình, chương trình, phương pháp giảng dạy.
Hai bộ duy trì và tăng cường trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn trong việc cảnh báo, phòng ngừa các tình huống khẩn cấp.
Để tiếp tục phát triển quan hệ hợp tác tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước và tiềm năng thế mạnh của hai bộ.
Đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí quyền Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã trao đổi thảo luận một số nội dung hợp tác trọng tâm.
Trong đó, nhấn mạnh việc tăng cường hợp tác cùng chia sẻ kinh nghiệm, trải nghiệm cảnh báo và phòng ngừa ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Trao đổi kinh nghiệm xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai, giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ.
Liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn hiện đại, chia sẻ thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Cùng nhau đẩy nhanh tiến độ xây dựng và sớm ký kết bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga về hiểu biết lẫn nhau trong trao đổi kinh nghiệm cảnh báo và khắc phục tình trạng khẩn cấp.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cán bộ học viên Bộ Công an Việt Nam tại Liên bang Nga và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng, tập huấn.
Kết thúc buổi làm việc, hai trưởng đoàn đánh giá cao kết quả cuộc gặp. Tuy ngắn gọn nhưng chất lượng sâu sắc, tình cảm và đầy ý nghĩa.
Kết quả buổi làm việc sẽ góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác sâu sắc, thực hiện thắng lợi các mục tiêu chung mà hai bộ đã đề cập đến.
Hôm nay mùng 2 tháng 12, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2021, tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 11 và 11 tháng.
Đồng thời cho ý kiến về dự thảo nghị quyết về những nhiệm vụ giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Phạm Minh Chính điểm lại một số sự kiện quan trọng trong tháng 11 năm 2021. Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 thành công tốt đẹp, các hoạt động đối ngoại rất sôi động của các đồng.

Đảm bảo an toàn, đoàn thanh niên công an tỉnh đã phân bố, sắp xếp hiến máu trong nhiều ngày để hạn chế tập trung đông người tại cùng một thời điểm nhằm thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.

Qua đó xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.